mười đồng chí đội đặc nhiệm
Lấy xe của đơn vị.
Phối hợp với Cục Hình sự và Công an Sơn La.
Đồng chí di chuyển ngay.
Đồng thời các đồng chí gọi ngay anh em.
Ở tổ Móng Cái về.
Kết hợp hai tổ.
Chạy lên luôn và liên hệ với công an Sơn La.
Tôi sẽ điện cho công an Sơn La.
Ngay bây giờ. Vâng ạ. Anh Dân ạ.
Để cho lái xe có những biện pháp.
Khi chú Hưởng ra về thì cháu mới khóa cửa đằng sau và vào trong nhà dọn dẹp.
Trong nhà cháu lấy quần áo cũ cháu lau hết máu của anh Lâm mà dọn rửa bàn ghế.
Khi dọn rửa bàn ghế xong thì cháu phát hiện trong cái túi xách của anh Lâm cầm để bên ghế đơn bên cạnh có.
6 chiếc điện thoại thì cháu mới cầm để hết trong túi vải của cháu.
Cháu để trong gầm giường và cháu ngồi cháu run sợ, cháu hoảng sợ về hành động của mình.
Trong lúc đấy thì cháu có rút hết sim.
Của anh Lâm với máy của anh Lâm đang sử dụng là một chiếc 7 Plus nữa.
Mấy cái sim mấy.
Cháu bẻ biển số xe thì cháu vứt xuống sông ở trước mặt cửa nhà.
Chếch về phía bên phải khoảng 5 mét thì cháu vứt ra giữa sông.
Là cháu lại khóa cửa, cháu ngồi trong nhà.
Khi xong như vậy thì cháu ngồi trong nhà đến khoảng 16 giờ 30.
Cháu cài cửa đằng trong và cháu đi lối đằng sau.
Cháu đi gọi một chiếc taxi hãng 7.
778 thì cháu gọi lên thị trấn để.
Hỏi về giá của chiếc iPhone 7.

Cháu hỏi ở đấy có người ta có mua máy 7 Plus không, người ta bỏ ở đây không mua.
Thì cháu có hỏi mua một chiếc sim.
Một chiếc sim giá 100.000.
Lắp xi bằng máy mà.

cháu tiến đến mua máy bảy
Quán điện thoại khác.
Cháu lại cháu hỏi người ta.
Bảo là chờ kiểm tra máy.
Lúc kiểm tra máy xong thì.
Người ta bảo là máy này bán được 4 triệu.
Thì lúc đấy cháu cũng biết là.
Bị phát hiện rồi.
Cháu cần tiền để cháu.
Đi chạy.
cho bán luôn
bán bốn triệu
Cho bán.
Luôn.
Triệu. Nào, lên xe, lên xe, nhanh nhanh nhanh nhanh nhanh nhanh nhanh. Vào vào vào vào.
Cháu mới đứng ở rìa đường.
Và cháu đợi xe buýt đi qua.
Cháu có thấy một chiếc xe.
Móng Cái, Sơn La.
Và cháu lên xe.
Người ta hỏi cháu đi đâu.
Thì cháu bảo cháu đi Móng Cái.
Người ta bảo là xe này.
Chỉ đi đến Sơn La thôi.
Thì cháu bảo vâng.
Cháu đi Sơn La cũng được.
Người ta hỏi đi chỗ nào Sơn La.
Cháu lên xe.
Cháu hỏi bạn thôi mà.
Trên chỗ nào chỗ nào.
Cháu lên xe xong.
Cho lên mạng.
Xong tìm kiếm.
Ở Sơn La có chỗ nào?
Thì cháu thấy.
Ở Sơn La có Phú Yên.
Phú Yên hay Phú Yêm ấy.
Thì cháu bảo cho cháu lên Phú Yên.
Trong lúc cháu lên xe.
Thì cháu cũng.
Xem lại bạn bè.
Cháu quay lại cái vụ việc của Trigger.
Cháu mới thấy là.
Cũng có người bị nhập.
Cho hồn người ta nhập vào.
Cháu cũng sợ lúc này.
Cháu run sợ không.
Tại vì một số tiền.
Nhỏ như thế.
Vâng.
Đánh đổi nhiều.
Cháu thấy hối.
Hận hành.
Mấy.
Tuấn là đối tượng.
Có mối quan hệ phức tạp.
Và bản thân Tuấn.
Trước khi xảy ra vụ việc.
Rất là nhiều.
Và bố Tuấn.
Trả cái số tiền.
Nợ lên đến.